Trong dịp Tết Nguyên đán vừa qua, tại các bệnh viện ghi nhận số ca ngộ độc rượu bia không tăng so với các năm trước.
Thế nhưng một điều đáng báo động đó là trong dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán vừa qua.
Tình trạng bệnh nhân nhập viện do ngộ độc thuốc diệt cỏ Paraquat tăng đột biến.
Do mâu thuẫn gia đình nên bệnh nhân này sử dụng thuốc diệt cỏ Paraquat để tự tử.
Dù được sơ cứu và đưa ngay tới cơ sở y tế, nhưng anh vẫn trong tình trạng nặng.
Sau khi uống được khoảng mấy phút là gia đình phát hiện ra, thế là làm cái động tác sơ cứu ban đầu là gây nôn trước.
Bấm huyệt rồi là tác động vào móc để gây nôn ban đầu.
Khi nôn ra được cái thì bắt đầu mới đi tìm cái vỏ xem là bị nó uống loại chủng loại thuốc gì.
Xong rồi tôi mới đưa đi bệnh viện.
Mới đầu nhìn vào khi tìm thấy cái vỏ lọ đấy là đã xác định ra là thuốc trừ cỏ.
Theo thống kê, vào dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất, Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận 13 ca ngộ độc paraquat.
Đến nay, các nhà khoa học trên thế giới cũng như Việt Nam chỉ có thể khử độc paraquat bằng cách rửa dạ dày, lọc máu, dùng thuốc giải độc và kết quả rất hạn chế.
Tỷ lệ tử vong ở người ngộ độc paraquat lên tới 70% do suy đa tạng.
Tổn thương hô hấp, những biểu hiện của tổn thương phổi cấp và xơ phổi sau này.
Thông thường bệnh nhân nguy cơ tử vong nhất là các tổn thương.
Do hô hấp, và thứ hai tổn thương thận.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ban hành quyết định loại bỏ thuốc bảo vệ thực vật chứa paraquat ra khỏi danh mục thuốc bảo vệ thực vật được sử dụng tại Việt Nam.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp vẫn được sử dụng tối đa 2 năm từ ngày có quyết định.
Nếu loại bỏ được paraquat, mỗi năm Việt Nam sẽ cứu được ít nhất 1.000 người bị ngộ độc vì loại thuốc này.